Người dân ở thôn Quảng Tín, xã Quảng Sơn, huyện Đắk Cờ Long, tỉnh Đắk Nông rất hoang mang vì thời gian gần đây có một số đối tượng hoạt động theo kiểu xã hội đen.
Đến đòi tiền bảo kê, phá hoại nhiều diện tích cây nông nghiệp, đốt lán rẫy, phá rừng, chiếm đất sản xuất.
Mặc dù người dân đã cung cấp bằng chứng về hoạt động trái phép của các đối tượng này cho chính quyền địa phương và các cơ quan chức năng.
Tuy nhiên tới nay, tình trạng này vẫn còn tái diễn và ngày càng công khai hơn.
Gần 4 hectare hồ tiêu của gia đình anh Nguyễn Văn Hoàng ở thôn Quảng Tín đã bị các đối tượng chặt phá.
Trong đó có hơn 180 trụ tiêu kinh doanh bị thiệt hại không thể phục hồi.
Theo anh Hoàng, do bị các đối tượng đòi tiền bảo kê, đe dọa phá hoại vườn tiêu nên đã thuê người trông coi cẩn thận nhưng vẫn bị phá hoàn toàn.
Một nhóm côn đồ tên gọi là Trung Vua vào đòi tôi lấy 600 triệu đồng, nhưng tôi không có tiền và đất của tôi đã mua trước từ trước tới nay rồi.
Tụi nó mới nói không có thì sẽ chặt cho người chặt phá tiêu.
Và đến ngày 19 tháng 4 tôi đã bị chặt mất 80 gốc tiêu.
Tụi nó cũng vào hù tiếp, nhưng tôi kêu không có tiền.
Đến ngày mùng 4 tháng 5, mùng 3 tháng 5 thì có người lại phá của tôi.
101 gốc tiêu đã trồng được 4 năm.
Hiện giờ đã thu chính và phụ trụ.
Ngoài gia đình anh Nguyễn Văn Hoàng.
Thôn Quảng Tín và xã Quảng Sơn đã xảy ra hàng chục vụ phá hoại cây trồng tương tự.
Sự việc đã được báo lên các cơ quan chức năng và chính quyền địa phương.
Nhưng không được xử lý khiến người dân đứng ngồi không yên.
Lãnh đạo xã Quảng Sơn cho rằng các đối tượng phá lén lút, khi có mặt thì vụ việc đã xảy ra.
Nên không xác định được đối tượng.
Người dân là cung cấp là có, thì chúng tôi khi mà nhận được thông tin của người dân thì chúng tôi cũng vào xác minh.
Thì những cái vụ việc này cũng không có đối tượng được, có nghĩa là cái việc thực tế của người dân bị phá là đúng.
Nhưng mà giờ vô cũng không có bằng chứng, cũng không biết là các đối tượng nào.
Theo báo cáo của huyện Đắk Cờ Long, hiện đã xác định được 9 đối tượng cầm đầu.
Hiện một số đối tượng đã bị xử lý, cơ quan chức năng đang lập hồ sơ theo dõi để điều tra.
Đã phá được một số các cái băng nhóm, nhưng hiện nay báo cáo đồng chí và tại thời điểm hiện nay.
Thì vẫn đang còn tồn tại một số các băng nhóm mà hoạt động với mang cái tính chất là hết sức là manh động.
Tức là tổ chức.
Các cái lực lượng rồi các cái đối tượng là có cái thân nhân bất hảo.
Rồi đi đàn cùng với người dân để làm việc xuống các cái hộ dân là gây cái áp lực.
Đòi lại đất, yêu cầu người dân trả đất, còn không thì yêu cầu người dân phải trả một cái khoản tiền nào đấy nhất định.
Thì khi đấy các người dân mới được.
các lực lượng các đối tượng có thân nhân bất hảo rồi đi đàn cùng với người dân trả một khoản tiền nào đó nhất định